Hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tiến hành khởi tố vụ án để điều tra hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại địa bàn phường 10 vào dạng sáng ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, được sự chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung xác minh điều tra.
Sau hơn 3 ngày, Công an thành phố Đà Lạt đã xác minh được dấu hiệu phạm tội nên đã khởi tố vụ án để điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó, vụ sạt lở ta luy xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 tại hẻm số 36, đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt.
đã khiến 5 người bị thương và hai người tử vong.
Công trình do công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng làm nhà thầu thi công và thiết kế xây dựng.
Nhà thầu thẩm tra thiết kế là công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Phát Thịnh.
Thời điểm xảy ra sự cố, hạng mục ta lui đã hoàn thành thi công khoảng một năm trước.
Hiện chủ đầu tư công trình đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Ngoài làm 7 người thương vong, vụ sạt lở còn làm một công trình phía dưới bị chôn vùi, sụp đổ toàn bộ.
Ba công trình bị tác động ảnh hưởng, hạ tầng khu vực bị hư hỏng.
Ngay trong ngày 29 tháng 6, tỉnh Lâm Đồng đã tạm đình chỉ công tác trưởng phòng quản lý đô thị thành phố Đà Lạt.
Để kiểm tra, kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm các cá nhân liên quan trong việc cấp phép xây dựng.
Và kiểm tra giám sát xây dựng khu vực vừa xảy ra sạt lở tại phường.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt cũng có văn bản yêu cầu các cán bộ công chức liên quan.
Không rời khỏi địa phương để phục vụ công tác điều tra.
Gây án mạng do mâu thuẫn trong lúc nhậu, Nguyễn Duy Hải sinh năm 1900.
98, trú tại huyện Cư Mơ Ga, vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Nạn nhân là Lê Trọng Trường Huy, sinh năm 2003, trú tại huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Do mâu thuẫn trong lúc nhậu, Hải xảy ra mâu thuẫn với Huy.
Hải đã dùng dao đâm một nhát trúng vào vùng ngực trái của Huy khiến nạn nhân tử vong trên đường tới bệnh viện.
Sau đó đối tượng đã tới công an xã đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, lừa đảo qua mạng Internet không phải là hình thức mới.
Nhưng phương thức và thủ đoạn thì được các đối tượng thường xuyên thay đổi.
Mới đây, khá nhiều người kinh doanh online đã bị lừa đảo bằng chiêu thức chuyển tiền online.
Nhưng thực chất, những hóa đơn chuyển tiền đó đều là giả.
Là một người bán hàng.
Online từ nhiều năm nay, chị Trần Thùy Linh đã nhiều lần gặp phải trường hợp bị lừa chuyển tiền từ những hóa đơn giả.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo là mua hàng số lượng lớn.
Sau đó đề nghị chuyển khoản theo hình thức internet banking.
Nhưng thực chất là không có việc chuyển tiền thật.
Mà các đối tượng đã dùng một phần mềm tạo dựng bill thanh toán giả.
Rồi đưa cho chị xem nhằm chứng minh là mình đã thực hiện chuyển khoản.
Và cho đến khi không thấy tài khoản báo có tiền về, lúc này chị mới nhận thấy mình đã bị lừa.
Tôi cũng là một người bán hàng online qua mạng.
Thì cũng thường xuyên phải giao dịch với khách hàng tiền nong qua bằng hình thức là chuyển khoản.
Thì là cũng rất nhiều lần tôi nhận được sau khi khách hàng gửi nói là đã chuyển khoản.
Thì nhiều lúc là cũng tin tưởng khách hàng ấy.
Với cả là lúc đấy mình chưa có kinh nghiệm.
Mình nhìn như vậy thì mình nghĩ là khách đã chuyển khoản vào tài khoản của mình.
Cũng có lúc thì chưa thấy thông báo có tiền về tài khoản.
Nhưng mà mình cũng gửi hàng cho khách với cả cho khách nhận hàng.
Nhưng mà qua 1-2 ngày thì kiểm tra tài khoản thì không thấy trong tài khoản của mình có số tiền đấy về.
Nhưng mà khi mà tôi kiểm tra ấy.
Thì không thấy tiền hiện về tài khoản.
Sau đó tôi tìm cách liên hệ lại với khách hàng ấy.
Khi mà nhận được gọi của tôi ấy.
Thì người ta tỏ ra là ngạc nhiên.
Bảo là chắc là do mạng hoặc là tiền chưa chuyển khoản về.
Sau đó thì người ta mới chuyển lại cho tôi và báo là do mạng bị lỗi.
Tưởng chừng như sau nhiều lần bị phát hiện.
Các đối tượng sẽ thôi sử dụng chiêu thức này để lừa đảo.
Thế nhưng lên Facebook chỉ cần tìm kiếm từ khóa.
Fake bill chuyển khoản ngân hàng.
Sẽ hiển thị một loạt hội nhóm như làm bill chuyển tiền theo yêu cầu.
Làm bill chuyển khoản giá rẻ 20K.
Làm giả biêu chứng khoản ngân hàng.
Thậm chí thông qua một số website.
Các đối tượng tội phạm giờ đây chỉ cần đăng nhập thông tin như số tài khoản ngân hàng của người bán hàng.
Và số tiền cần chuyển.
Là ngay lập tức đã có một bill thanh toán giống biên lai.
Hóa đơn xác nhận chuyển tiền thành công của ngân hàng.
Trong cái phương thức lừa đảo của các đối tượng ở trên.
Thì chúng ta có thể thấy rằng cái cách thức mà các đối tượng sử dụng.
Dường như có vẻ là rất đơn giản.
Chúng sử dụng các cái Photoshop.
Kỹ thuật Photoshop hoặc là đưa vào các cái phần mềm hoặc các cái trang web.
Để nó tự động thay đổi các thông tin giao dịch.
Và từ đó là tạo ra các cái thông tin giao dịch thành công.
Và chính vì vậy khi mà gửi những cái bức ảnh mà những giao dịch thành công đấy đến các cái chủ cửa hàng.
Thì dễ dàng khiến cho các chủ cửa hàng tin tưởng và không có cái động thái là kiểm tra lại.
Xem rằng là số tiền đã về tài khoản mình chưa và dẫn đến là bị lừa.
Trước chiêu trò lừa đảo ngày một tinh vi.
Để không mắc bẫy người dân, cần lưu ý.
Trường hợp thanh toán, giao dịch trực tuyến qua internet banking, cần chú ý kỹ biên lai chuyển khoản.
Chỉ khi tiền đã vào tài khoản của mình mới tiếp tục các giao dịch khác.
Nhận biết thông qua địa chỉ website ở phía cuối bill chuyển khoản.
Thông thường tên website lừa đảo sẽ là những tên lạ hoặc chứa các ký tự lạ.
Khi nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo.
Cần liên hệ ngay với ngân hàng để được hỗ trợ, cung cấp thông tin.
Sáng nay, Công an tỉnh Lào Cai thông tin cho biết.
Vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế thực hiện thành công chuyên án.
Làm rõ hoạt động của nhóm đối tượng có hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Và môi giới mại dâm liên tỉnh.
Qua phối hợp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phát hiện nhiều hoạt động mua bán người dưới 16 tuổi.
Và môi giới mại dâm núp bóng massage karaoke do nhiều đối tượng điều hành tại nhiều địa phương.
Ngày 24 tháng 6, lực lượng phối hợp bất ngờ tập kích và phát hiện tại ba địa điểm.
Có hoạt động mại dâm trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Trong đó có 6 cô gái và 4 đối tượng liên quan đến hành vi môi giới mại dâm.
Là Lê Văn Thanh, Hà Văn Hiếu cùng chú tại tỉnh Phú Thọ, Hồ Việt Trình và Nguyễn Văn Hiệu.
Cùng chú tại tỉnh Lào Cai.
Lực lượng trinh sát tiến hành giải cứu ba bị hại từ 16 đến 19 tuổi đều trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại nơi khám xét thu giữ gần 62 triệu đồng, hai xe ô tô, ba xe máy, 9 sổ ghi chép.
Cùng nhiều đồ vật khác liên quan đến hoạt động mại dâm.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an triệu tập Hà Thanh Tứ, trú tại tỉnh Phú Thọ và Hà Thị Thu Hằng, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua xác minh, công an tỉnh Lào Cai ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Tứ và Hằng về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Lê Văn Thanh, Hà Văn Hiếu, Nguyễn Văn Hiệu về hành vi môi giới mại dâm.
Ngày 27 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai tiếp tục ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Với Nguyễn Mạnh Hổ, sinh năm 1989, trú tại tỉnh Phú Thọ, về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi và môi giới mại dâm.
Đây là đối tượng cầm đầu chủ mưu điều hành đường dây mua bán dâm nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra chuyên án.
Làm rõ hành vi của các đối tượng trong đường dây để xử lý theo quy định của pháp luật. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những nội dung đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin nhịp sống.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thanh Cường, 32 tuổi.
Thường trú tại tỉnh Trà Vinh về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Công an huyện Càng Long tiến hành kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn khóm 5 thị trấn Càng Long.
Qua kiểm tra, công an phát hiện trong cốp xe mô tô do Cường điều khiển có một bình kim loại màu xanh.
Có nút ấn màu đỏ, một đoạn kim loại là vũ khí quân dụng, thuộc loại súng chế tạo thủ công hình bút bắn đạn nổ, súng còn bắn được.
Một viên đạn là vũ khí thể thao thuộc loại đạn cỡ 5,6 x 15,5 mm dùng để sử dụng cho khẩu súng trên.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận có đặt mua vũ khí trên qua mạng để phòng thân.
Được biết Lê Thanh Cường có 4 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và hai lần bị xứ phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, sử dụng trái phép công cụ hỗ trợ.
Đại diện đơn vị quản lý BOT xa lộ Hà Nội tại thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông tin chính thức về clip lan truyền trên mạng xã hội.
Về một xe taxi công nghệ đã chạm với thanh chắn barrier và bị yêu cầu bồi thường 200 triệu đồng.
Đoạn clip này dài hơn 8 phút đã đăng tải trên mạng xã hội vào sáng ngày 26 tháng 6.
Theo hình ảnh chứa trong đoạn clip này thì thanh chắn đã gác lên nóc chiếc ô tô.
Và âm thanh có lời lẽ qua lại giữa tài xế với nhân viên trạm thu phí.
Trong đó, tài xế cho rằng khi xe đang qua trạm thì bị thanh chắn hạ trúng do lỗi của thiết bị đọc thẻ tự động.
Và bị nhân viên yêu cầu bồi thường 200 triệu đồng.
Về vấn đề này, đại diện đơn vị quản lý BOT Xa lộ Hà Nội thông tin, nguyên nhân xe taxi công nghệ va chạm với thanh chắn.
Là do tài xế chạy xe sát với xe container phía trước khi vào trạm.

Thì ba sẽ mở luôn cho xe công nghệ qua. Nhưng qua kiểm tra thì xe công nghệ này nó không đủ tiền để qua trạm.
Ghi nhận thực tế tại trạm BOT trên xa lộ Hà Nội, tuy là rất ít nhưng vẫn có những trường hợp không hợp lệ như chưa dán ETC.
Hoặc tài khoản tối thiểu không đủ so với giá cước phí.
Trong khi đó, những trường hợp đầy đủ các yếu tố theo quy định đều không bị gián đoạn khi qua trạm.
Để tránh xảy ra những sự cố cũng như vi phạm theo quy định Nghị định 123 năm 2021 của Chính phủ.
Đơn vị quản lý thu phí đường bộ xa lộ Hà Nội khuyến nghị tới các tài xế.
Xin khuyến cáo với các lái xe thì cũng kiểm trước khi qua trạm phải tuân thủ tốc độ theo quy định.
Và giữ khoảng cách giữa hai xe tối thiểu theo quy định.
Và cái trước tiên cũng phải kiểm tra lại số tiền.
Trong tài khoản coi đủ để qua cái trạm mình đang lưu thông.
Về nội dung 200 triệu trong đoạn clip là do quá trình nói qua lại nên nhân viên tự ý nói vậy.
Để phản đối việc tài xế đòi bồi thường do thanh chắn làm trầy xước xe.
Phía đơn vị quản lý BOT xa lộ Hà Nội không có bất cứ yêu cầu bồi thường nào.
Thưa quý vị, với thủ đoạn đưa ra thông tin về các thửa đất không có thực.
Và bán cho người khác nhằm chiếm đoạt với số tiền trên 3 tỷ đồng.
Trần Thị Huyền, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Anh.
Qb vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện.
Trong thời gian từ năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, Trần Thị Huyền đã dùng thủ đoạn gian dối.
Như bán đất không có thật, đất không thuộc quyền sử dụng của mình.
Một thửa đất bán cho nhiều người, chiếm đoạt của nhiều người trên địa bàn tỉnh.
Với số tiền bước đầu làm rõ trên 3 tỷ đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Thị Huyền và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đề nghị ai là người bị Trần Thị Huyền lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên hệ với điều tra viên Lê Minh Thanh, số điện thoại 0935 081 185 để được giải quyết.
Liên quan đến những sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7203G của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngày 1 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đối với Nguyễn Hòa Quất.
Giám đốc trung tâm và Bùi Chiến Thắng, đăng kiểm viên về hành vi nhận hối lộ.
Bước đầu xác định từ năm 2019 đến khoảng đầu năm 2023, Nguyễn Hòa Quất và Bùi Chiến Thắng.
Đã nhiều lần thỏa thuận trực tiếp hoặc qua trung gian nhận tiền của chủ phương tiện.
Đối với 68 hồ sơ cải tạo hoán cải xe ô tô vận tải để bỏ qua sai phạm.
Thiếu sót trong hồ sơ nghiệm thu, cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật cho các phương tiện ô tô vận tải sai quy định.
Tổng số tiền Nguyễn Hòa Quất và Bùi Chiến Thắng đã nhận là hơn 700 triệu đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an các huyện, thành phố, thị xã đã đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính.
Về hoạt động cầm đồ của 11 địa điểm kinh doanh thuộc chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Hà Tĩnh.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra về việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh cầm đồ theo quy định của pháp luật.
Việc kê khai hồ sơ nội dung đăng ký doanh nghiệp.
Thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản.
Lãi suất, kiểm tra việc chấp hành quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy, việc chấp hành quy định về thuế.
Qua kiểm tra đã phát hiện 6 địa điểm kinh doanh lập sổ quản lý không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an.
Địa điểm kinh doanh báo cáo định kỳ hàng quý tình hình kết quả thực hiện các quy định về an ninh trật tự không đúng thời gian.
Không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an. Hiện các tổ công tác đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, nhiều tháng nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp triệt phá nhiều tổ chức tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Các đối tượng là các lãnh đạo, trưởng nhóm nhân viên của các công ty núp bóng công ty tư vấn tài chính, núp bóng công ty luật để hoạt động.
Trong đó có những ông trùm là người nước ngoài đứng sau điều hành các hoạt động cho vay lãi nặng.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Công an tp Hcm đã phát hiện trang web tamo.vn và findo.vn thuộc sở hữu của ba công ty.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit, công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap VN và công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solutions.
Các công ty này đã hoạt động cho vay tiêu dùng với lãi suất cao tại Việt Nam với sự chỉ đạo và điều hành của Aiga Plivik.
Các công ty liên kết với nhau trong việc cho vay, thu phí và đòi nợ.
Khách hàng sử dụng ứng dụng trên trang web, điện thoại và cung cấp thông tin cá nhân đầy đủ.
Công ty lại lách luật bằng cách hướng dẫn khách hàng cầm cố điện thoại di động, xe, sau đó cho khách hàng thuê lại.
Ngoài ra, họ đã sử dụng hợp đồng giả để thu phí từ người vay, bao gồm phí thuê tài sản và phí xác minh.
Dựa trên các tài liệu và chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố 10 đối tượng.
Trong đó có Aiga Plivik, người đã chủ mưu và cầm đầu, cùng chín bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận và trưởng nhóm.
Tục Digital Credit FinCap Việt Nam và Sufi Solutions về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023, ba công ty này đã cho vay với hơn 2 triệu lượt khách hàng.
Với tổng số tiền cho vay là hơn 7.000 tỷ và số tiền lãi suất lợi nhuận là cái số lãi thu được là hơn 4.100 tỷ đồng.
Với lãi suất là từ 120% trên năm đến.
1.217% trên năm, gấp từ 6 đến 64 lần theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá bắt giữ một số đối tượng người nước ngoài là Maxim Zhukov và 22 đối tượng là giám đốc.
Một số trưởng phòng, trưởng nhóm, nhân viên trực tiếp quản lý, vận hành hoạt động cho vay thuộc 6 công ty có trụ sở trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng bị khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng đã cho vay với lãi suất thấp nhất trong một giao dịch.
Là 183% mỗi năm, cao nhất cho một giao dịch là 2.555% mỗi năm, gấp từ 10 đến 128 lần so với lãi suất cho vay cao nhất trong giao dịch dân sự theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Thời gian qua, Công an tp Hcm đã ra quân trấn áp mạnh mẽ với tội phạm tín dụng đen và đã kiềm chế đẩy lùi được loại tội phạm này.
Không còn tình trạng phức tạp, công khai lộng hành như thời gian trước.
Tuy nhiên, tình hình vẫn tiềm ẩn phức tạp, nhất là các ổ nhóm hoạt động tính dụng đen, núp bóng công ty kinh doanh tài chính, tư vấn pháp luật.
Vì vậy, công an thành phố đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động người dân bóc gỡ tờ rơi quảng cáo có nội dung liên quan tín dụng đen.
Nâng cao tinh thần cảnh giác cho mọi người chủ động phòng ngừa, tố giác tội phạm.
Tín dụng đen hiện nay là nó rất là phổ biến và tinh vi, nó lừa.
Rất là nhiều người thì khi là người dân á, người ta nhẹ dạ, người ta cả tin. Hoạt động tuyên truyền này để giúp người dân phòng chống các loại tội phạm lừa đảo này.
Kèm theo tuyên truyền vận động người dân và tại các buổi sinh hoạt họp tổ dân phố.
Thì đó là mình triển khai đến sâu rộng từ người dân đến hoặc là trong những cái buổi đối với các nhà trường.
Thì thường xuyên là phối hợp với các lực lượng chức năng là tuyên truyền cho học sinh, giáo viên về cái tín dụng đen.
Những hậu quả cũng như các thủ đoạn phương thức lừa đảo.
Điều cốt yếu quan trọng nhất là cái tinh thần cảnh giác của người dân về cái tín dụng đen.
Công an tp hcm khuyến cáo người dân tăng cường cảnh giác và tìm đến ngân hàng.
Để vay vốn với lãi suất phù hợp và hưởng chế độ, chính sách ưu đãi.
Tránh vay tiền thông qua các ứng dụng hoạt động trái phép.
Vì có nguy cơ tiết lộ thông tin cá nhân, danh bạ điện thoại và hình ảnh cá nhân.
Cũng như để các đối tượng đòi nợ gây hư hỏng tài sản như tạc sơn chất bẩn.
Ảnh hưởng đến bản thân và gia đình.
Ngoài ra, những đối tượng này có thể bán thông tin cá nhân cho kẻ xấu.
Để lợi dụng lừa đảo hoặc vi phạm pháp luật.